Hôm qua, theo giờ Việt Nam, giới hữu trách thành phố Charlotte, bang Bắc Carolina, Mỹ thông báo rằng 4 cảnh sát bị bắn chết và 4 đồng nghiệp khác bị thương trong vụ đấu súng tại nhà một tội phạm từng thụ án.
Reuters dẫn lời giám đốc sở cảnh sát Charlotte Mecklenburg Johnny Jennings cho biết rằng nhóm cảnh sát đến nhà đương sự để thi hành lệnh bắt giữ với lý do người này bị phát hiện sở hữu vũ khí.
Đương sự nổ súng về phía cảnh sát, dẫn đến cảnh sát bắn trả và giết chết y tại sân trước.
Kế đến có kẻ trong nhà tiếp tục bắn về phía cảnh sát. Cuộc đấu súng căng thẳng kéo dài trong 3 giờ với sự tiếp viện của đội đặc nhiệm phản ứng nhanh SWAT cho phép bắt giữ hai người trong nhà.
Tại cuộc họp báo thông tin về vụ việc, Giám đốc Jennings nói rằng ba cảnh sát tử vong thuộc một lực lượng đặc nhiệm của cảnh sát tư pháp Mỹ.
Và cảnh sát thứ tư hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ là thành viên của sở cảnh sát Charlotte Mecklenburg.
Cuộc điều tra sơ bộ cho thấy đối tượng trong lệnh bắt giữ đã nổ súng bắn trúng nhiều cảnh sát.
Nhà Trắng xác nhận Tổng thống Joe Biden đã được báo cáo về vụ đấu súng và trao đổi qua điện thoại với Tổng thống Bắc Carolina Roy Cooper.
Thông qua vụ này, Tổng thống Biden tiếp tục kêu gọi Quốc hội Mỹ hãy hành động để giải quyết tình trạng bạo lực súng ống tại nước này.
Ông Biden nhấn mạnh, các lãnh đạo quốc hội cần phải đẩy mạnh hành động để chúng ta tiến đến cấm các dòng vũ khí sát thương và băng đạn có sức chứa cao.
Sự việc diễn ra trong bối cảnh cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ đang tiến vào những giai đoạn giằng co.
Bầu cử là sự kiện được dự đoán lớn nhất, thu hút sự quan tâm chú ý nhất của thế giới.
Không chỉ vì đây là cuộc bầu cử có thể làm thay đổi lãnh đạo tại một siêu cường đứng đầu thế giới.
Mà còn bởi kết quả của nó có thể ảnh hưởng tới cục diện chính trị và kinh tế toàn cầu.
Không phải chờ đến ngày bầu cử chính thức tại Mỹ mùng 5 tháng 11 năm 2024.
Chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ đã nóng lên ngay từ khi diễn ra các cuộc bầu cử sơ bộ của các đảng.
Tại các bang, bắt đầu từ tháng 1 năm 2024 tại bang Iowa để lựa chọn ứng cử viên tổng thống của từng đảng.
Nếu cuối năm ngoái có tới 9 ứng cử viên của Đảng Cộng Hòa, 4 ứng cử viên Đảng Dân Chủ và 2 ứng cử viên độc lập.
Cho đến nay, do các quy định tranh cử phức tạp và nhất là do thiếu khả năng tài chính để duy trì một chiến dịch tranh cử tốn kém.
Nhiều ứng cử viên đã sớm bỏ cuộc.
Những ứng cử viên còn lại là những người huy động được nhiều tiền nhất cho chiến dịch tranh cử.
Gồm đương kim Tổng thống Joe Biden.
Ứng cử viên của Đảng Dân Chủ, huy động được gần 90 triệu USD.
Cựu Tổng thống Donald Trump, ứng cử viên của Đảng Cộng Hòa, huy động được gần 80 triệu USD.
Và ông Robert F. Kennedy Jr., người đang tranh cử với tư cách là ứng cử viên độc lập, quyên góp được 22 triệu USD.
Cuộc đua vào Nhà Trắng do vậy hiện chỉ còn lại một ứng cử viên của Đảng Cộng Hòa là cựu Tổng thống Donald Trump.
Và hai ứng cử viên của Đảng Dân Chủ là Tổng thống Joe Biden và ông Dean Phillips là dân biểu của bang Minnesota.
Nhưng ông này cũng có thể sớm bị đánh bại bởi Tổng thống Biden trong vòng sơ bộ tiếp theo.
Bên cạnh đó còn bốn ứng cử viên độc lập là ông Kennedy Jr., có cha là thượng nghị sĩ Mỹ bị ám sát là Jill Stein.
Một nhà hoạt động môi trường, và Cornel West, một triết gia và học giả chính trị.
Tuy nhiên, lịch sử các cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ cho thấy chưa có ứng cử viên độc lập nào có thể giành được chiến thắng.
Ngoại trừ việc có thể làm giảm số phiếu bầu đối với ứng cử viên của một trong hai đảng, Cộng hòa hoặc Dân chủ.
Các nhà phân tích cho rằng cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm nay gần như chắc chắn là cuộc tái đấu giữa đương kim Tổng thống Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Đây sẽ là lần tái đấu đầu tiên giữa các tổng thống kể từ cuộc bầu cử năm 1990.
Cuộc đua vào Nhà Trắng năm 2024 có thể sẽ được quyết định bởi cuộc tranh luận về những vấn đề trên tại 6 bang chiến địa.
Tại Arizona, nơi có chung gần 600 km biên giới với Mexico, nhập cư sẽ là một vấn đề quan trọng nhất.
Georgia là nơi xảy ra vụ án hình sự truy tố cựu Tổng thống Trump vì can thiệp vào cuộc bầu cử năm 2020.
Kinh tế bang này cũng đang bùng nổ nhờ dòng vốn đầu tư vào các lĩnh vực công nghiệp mới như sản xuất pin.
Tại bang Michigan, cuộc chiến của Israel ở Gaza là một vấn đề tiềm ẩn đối với Tổng thống Biden.
Vì đây là nơi có hơn 100.000 cử tri người Mỹ gốc Ả Rập.
Ông Trump sẽ dốc toàn lực ở bang Michigan để lợi dụng việc các cử tri phản đối Tổng thống Biden ủng hộ Israel.
Trong cuộc xung đột với Palestine cũng như hành động quân sự của Israel ở Gaza. Thông điệp.
Kinh tế sẽ rất quan trọng ở Nevada, nơi đại dịch COVID-19 tấn công các sòng bạc của bang và quá trình phục hồi diễn ra chậm chạp. Tại bang Pennsylvania, vấn đề môi trường và phát triển ngành công nghiệp khai thác đá phiến.
Sẽ quyết định số phiếu đại cử tri của mỗi đảng.
Tại bang Wisconsin, vấn đề quyền phá thai sẽ ảnh hưởng tới thái độ của cử tri.
Tồn tại tình trạng giằng co nói trên là do cả hai ứng viên Biden và Trump đều có những điểm mạnh và điểm yếu khác nhau.
Ông Biden được coi là người dẫn dắt nước Mỹ thoát khỏi đại dịch, kiểm soát được lạm phát.
Tái phục hồi nền kinh tế hiện có tốc độ tăng trưởng là 2,5%, đem công ăn việc làm trở lại cho người dân Mỹ.
Nền kinh tế Mỹ nếu tiếp tục cải thiện trước ngày bầu cử tháng 11 tới sẽ tạo lợi thế cho Tổng thống Biden.
Về hạn chế, Tổng thống Biden đang phải đối mặt với vấn đề tuổi tác và sức khỏe.
Ở tuổi 81, ông là tổng thống lớn tuổi nhất trong lịch sử Mỹ.
Bên cạnh đó, nền kinh tế chưa phục hồi hoàn toàn.
Rất nhiều người nghèo ở Mỹ trong tình trạng tồi tệ hơn so với 4 năm trước.
Hàng tiêu dùng ở Mỹ vẫn còn đắt so với một năm trước và đắt hơn rất nhiều so với thời ông Trump làm tổng thống.
Túi tiền là vấn đề mà hầu hết người dân Mỹ nghĩ đến khi bỏ phiếu.
Tình trạng nhập cư bất hợp pháp đã trở thành một thảm họa mà chính quyền Biden phải thừa nhận là chưa thể khắc phục.
Ngoài ra, Tổng thống Biden cũng phải đối mặt với các cuộc điều tra tham nhũng liên quan đến con trai ông là Hunter Biden.
Cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Trung Đông liên quan đến dải Gaza, người Palestine và Israel.
Đang tác động đến một bộ phận cư dân ở các bang như Michigan.
Trước đây, cử tri trong bang ủng hộ Đảng Dân Chủ, nhưng nay họ không khẳng định là sẽ ủng hộ hay không ủng hộ.
Tạo ra phong trào không cam kết của giới cử tri gốc Palestine.
Từ nay đến ngày bầu cử, nếu ông Biden không tác động được vào nhóm này, điều đó sẽ là một bước lùi.
Cuối cùng là khoảng cách về mức độ nhiệt tình của cử tri khi nhiều người dù không ủng hộ ông Trump.
Nhưng cũng không đi bỏ phiếu hoặc không bỏ phiếu cho ai, khiến ông Biden có thể bị thất thế so với đối thủ.
Trong khi đó, ông Trump cũng có thế mạnh vì trong nhiệm kỳ của ông, nền kinh tế Mỹ vận hành khá tốt.
Cùng với đó, ông Trump được sự ủng hộ rất lớn từ nhóm cử tri trung thành.
Bao gồm những người thuộc phong trào MAGA đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Người Mỹ da màu và người gốc Mỹ Latin, vốn được hưởng lợi về kinh tế giai đoạn ông nắm quyền 2011.
Rất nhiều người đã bỏ phiếu cho ông vào năm 2016, 2020 sẽ tiếp tục ủng hộ ông thêm một lần nữa.
Bất chấp những rắc rối về pháp lý.
Ông Trump nhận được sự ủng hộ 100% của những người MAGA.
Ông Trump cũng đang vận động các nhóm thiểu số tốt hơn so với năm 2016-2020.
Và điều khá chắc chắn vào ngày bầu cử là rất nhiều cử tri thuộc nhóm đối tượng này sẽ đi bỏ phiếu cho ông.
Tuy nhiên, thách thức đáng kể nhất đối với ông Trump là nhiều cáo trạng, nhiều phiên tòa.
Vốn không chỉ làm xấu đi hình ảnh của cá nhân mà còn khiến ông tốn nhiều thời gian và sức lực.
Trong mùa tranh cử khi phải thường xuyên có mặt tại các phòng xử án.
Ông Trump có đến hơn 90 tội danh trong 4 vụ kiện lớn.
Và nếu tòa án tối cao phán quyết ông Trump có tội liên quan đến vụ bạo loạn năm 2021 ở đồi Capitol.
Đây sẽ là điểm trừ rất lớn cho ông.
Một điểm yếu nữa là tính cách cực đoan, chủ nghĩa dân túy và khẩu hiệu nước Mỹ là trên hết của ông Trump.
Đang gây ra sự phân hóa ngày càng lớn trong lòng nước Mỹ nói chung và Đảng Cộng hòa nói riêng.